Hiện dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã được hạn chế tình trạng lây lan.
Đó là nhờ tăng cường các biện pháp kiểm soát vận chuyển, mua bán, giết mổ lợn trên địa bàn.
Đặc biệt, người dân áp dụng các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học đã giúp cho hạn chế tình trạng dịch bệnh.
Cụ thể trong những ngày qua, bệnh dịch tả lợn châu Phi chỉ phát sinh tại 6 hộ chăn nuôi nhỏ lẻ của 6 ấp khu vực.
Thuộc 6 phường xã của ba quận huyện Ninh Kiều, Thới Lai và Cờ Đỏ.
Tổng đàn lợn trong ổ dịch là 139 con, ngành thú y đã tiêu hủy 36 con với số lượng gần 2.000 kg.
So với đầu tháng 9 và tháng 8, số lợn mắc bệnh đã giảm nhiều, đồng thời nhiều xã phường tại quận Cái Răng, Thốt Nốt và huyện Vĩnh Thạnh đã qua 30 ngày và không tái phát.
Ngành nông nghiệp các địa phương tiếp tục kiểm soát việc vận chuyển, mua bán, giết mổ lợn trên địa bàn.
Hướng dẫn hỗ trợ các hộ chăn nuôi ứng dụng biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học, ngăn chặn bệnh dịch xâm nhập trên đàn lợn còn lại.